Công an tỉnh Bình Phước hiện nay đang tổ chức khám nghiệm, điều tra làm rõ vụ nghi án mạng.
Khiến một người tử vong sau mâu thuẫn khi hát karaoke.
Nạn nhân là ông Lâm Tấn Hải, 45 tuổi, trú tại xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 4 tháng 4, ông Hải cùng với anh Phạm Văn Bảy chú cùng xã.
Và một số người bạn khác tổ chức ăn nhậu và hát karaoke tại nhà của Ngô Trí Trung.
Tại thôn Bình Minh, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng.
Trong lúc đang uống bia thì giữa ông Hải và Bảy xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Bị ông Hải đánh liên tiếp vào người, Bảy đã dùng nồi bằng kim loại đánh nhiều cái vào đầu ông này.
Khiến cho ông Hải bị ngã xuống sân bê tông, chảy máu vùng đầu.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng.
cho đến chiều ngày bốn tháng bốn ông hải đã tử vong